Công an quận Bình Thạnh đang tập trung xác minh video clip ghi lại cảnh cặp đôi nam nữ túm tóc kéo lê và hành hung một cô gái tại sảnh chung cư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 3 tháng 12, mạng xã hội lan truyền video clip về cảnh hành hung cô gái xảy ra tại sảnh chung cư nơi đông người.
Bước đầu xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút ngày 19 tháng 11 tại khu trung cư ở quận Bình Thạnh.
Video clip ghi lại hình ảnh hai phụ nữ vừa bước ra từ thang máy trung cư thì bị một nhóm người ngồi đợi sẵn ở sảnh xông tới hành hung.
Trong nhóm người này thì chủ yếu là cặp nam nữ lao vào hành hung cô gái mặc áo thun màu vàng.
Khi clip được chia sẻ, nhiều ý kiến bất bình, bức xúc về thái độ và cách hành xử của đôi nam nữ.